Quý vị đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, dưới tác động của vùng áp thấp nóng phía Tây.
Trong ngày mai, khu vực Bắc Bộ sẽ tiếp tục có nắng nóng diện rộng.
Trong đó khu vực Lai Châu, Điện Biên, Sơn La cũng như Hòa Bình.
Sẽ là tâm nóng của Bắc Bộ với mức nhiệt là từ 36 cho đến 38 độ.
Các khu vực khác nhiệt độ phổ biến từ 34 đến 37 độ, có nơi cao hơn.
Độ ẩm về trưa và chiều giảm thấp chỉ trong khoảng từ 40.
Nên có nguy cơ xảy ra cháy nổ và hỏa hoạn ở khu vực dân cư.
Do nhu cầu sử dụng điện tăng cao và nguy cơ xảy ra cháy rừng.
Ngoài ra, nắng nóng còn có thể gây tình trạng mất nước, kiệt sức, đột quỵ.
Do sốc nhiệt đối với cơ thể người khi tiếp xúc lâu với nền nhiệt độ cao.
Vì thế người dân cần hết sức lưu ý.
Trong khi đó với các tỉnh thành thuộc miền Trung, ngoài nhiệt lượng nhận được.
Do vùng áp thấp, Trung Bộ còn chịu tác động của hiệu ứng gió phơn khô nóng.
Nên cường độ nắng còn gai gắt hơn ở Bắc Bộ.
Dự báo khu vực từ Thanh Hóa trở vào đến tận Phú Yên sẽ có nắng nóng.
Và nắng nóng gai gắt, có nơi đặc biệt gai gắt với nhiệt độ cao nhất.
Phổ biến từ 36 đến 39 độ.
Riêng khu vực vùng núi phía Tây các tỉnh Nghệ An, Hà Tĩnh, Quảng Bình.
Quảng Trị và Thừa Thiên Huế có nơi nhiệt độ lên tới 40 độ.
Không chỉ có Bắc Bộ và miền Trung, khu vực miền Tây Nam Bộ trong ngày mai.
Cũng có nắng nóng diện rộng với mức nhiệt là từ 34.
cho đến 37 độ.
Khu vực miền Đông có nắng nóng gai gắt với nhiệt độ là 37 ba mươi tám độ.
Còn ở Tây Nguyên, ngày mai trời nắng, cục bộ có nắng nóng.
Với nhiệt độ phổ biến từ 32 đến 35 độ.
Lưu ý là ban ngày trời nắng và nóng, nhưng đến chiều tối.
Nam Bộ và Tây Nguyên có thể xuất hiện một vài cơn mưa rông.
Mưa xuống trên nền nhiệt cao gây xáo trộn mạnh trong không khí.
Nên rất dễ xảy ra nguy cơ về lốc, xét, mưa đá và gió giật mạnh.
Người dân cần hết sức lưu ý.
Dưới tác động của vùng áp thấp phía Tây.
Trong đêm nay và ngày mai trên khu vực Vĩnh Bắc Bộ và Bắc Biển Đông.
Tiếp tục có gió nam cường độ ở mức cấp 4, cấp 5.
Riêng khu vực phía bắc của Vịnh Bắc Bộ.
Về chiều tối và đêm có lúc có gió mạnh cấp 6, biển động.
Khu vực giữa Biển Đông có gió đông nam đến nam cấp 4, cấp 5.
Còn khu vực Nam Biển Đông và vùng biển huyện đảo Trường Sa thì chỉ có gió nhẹ.
Và sau đây là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai.
Tại các tỉnh thành phố trên cả nước.